Sở Y tế Hà Nội vừa ban hành kế hoạch liên ngành triển khai tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi. Đối tượng tiêm là toàn bộ trẻ em đủ 12 đến 17 tuổi, bao gồm trẻ đi học tại các trường đóng trên địa bàn thành phố.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mười tám tuổi. Thời gian triển khai dự kiến tiêm vào quý 4 năm 2021 tới quý 1 năm 2022. Thành phố sẽ tổ chức tiêm chủng ngay khi tiếp nhận vaccine và tùy theo tiến độ cung ứng của Bộ Y tế. Mục tiêu là trên 95% trẻ từ 12 đến 17 tuổi đủ điều kiện được tiêm đủ hai mũi vaccine COVID-19.
Kế hoạch tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ em tại Hà Nội nằm trong chiến dịch tiêm chủng toàn quốc bắt đầu từ 29 tháng 10.
Bộ Y tế đã phê duyệt hai loại vaccine sử dụng cho trẻ em gồm Comirnaty của Pfizer và Spikevax của Moderna.
Kỳ vọng trong quý 4 tiêm ít nhất một mũi vaccine cho tất cả trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Thành phố Hồ Chí Minh, Ninh Bình và Bình Dương là những tỉnh thành thí điểm tiêm đầu tiên.
Từ ngày 26 tháng 10. Hà Nội lập các điểm tiêm chủng chủ động lưu động ở trường học.
Bao gồm trung học cơ sở và trung học phổ thông, trường giáo dục thường xuyên, các trường cao đẳng, trung cấp nghề.
Trung tâm bảo trợ xã hội có nuôi dưỡng trẻ 12 đến 17 tuổi và các điểm lưu động khác.
Trẻ cũng có thể tiêm tại trạm y tế hoặc điểm tiêm chủng, tiêm vét cho nhóm bị tạm hoãn tại trường và trẻ không đi học.
Tổ chức tiêm tại bệnh viện cho trẻ mắc các bệnh bẩm sinh, bệnh mãn tính ở tim, phổi, hệ thống tiêu hóa, tiết niệu, máu, nghe tim phổi bất thường, phản vệ độ 3 với bất kỳ dị nguyên nào.
Theo bác sĩ Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC, chiến dịch tiêm chủng cho trẻ sẽ ít thuận lợi hơn so với người lớn do trẻ thường sợ bác sĩ.
Có hiệu ứng dây chuyền, cần người nhà đi cùng chăm sóc dẫn tới tăng số lượng người đến địa điểm tiêm chủng.
Vì vậy, để chủng ngừa hiệu quả và đảm bảo an toàn, cơ sở tiêm chủng cần đảm bảo chuẩn bị cơ sở vật chất đầy đủ để đáp ứng nhu cầu của trẻ và người giám hộ, phương án để tiêm chủng cho trẻ an toàn ngay tại trường học.
Trẻ cần được chuẩn bị tâm lý trước và trong khi tiêm, phụ huynh nên động viên, chấn an trẻ để tránh tâm lý lo sợ.
Bên cạnh đó, trẻ còn nhỏ chưa có khả năng tự theo dõi và thông báo kịp thời các phản ứng sau tiêm.
Do đó, gia đình cần theo dõi sát sao phản ứng sau khi tiêm của trẻ trong ít nhất 7 ngày đầu.
Phụ huynh và trẻ nên ở lại điểm tiêm chủng trong vòng 30 phút sau tiêm để được cán bộ y tế theo dõi sát.
Sáng ngày 10 tháng 11, tại quyết định số 5225, Bộ Y tế đã phê duyệt có điều kiện cho nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch COVID-19 với vaccine phòng COVID-19 Covaxin.
Đây là vaccine được sản xuất ở Ấn Độ.
Theo quyết định của Bộ Y tế, vaccine Covaxin mỗi liều vaccine có chứa 0,5 mg.
Chứa 6 microgram kháng nguyên toàn SARS-CoV-2 bất hoạt, chủng NIV 2020770, bào chế ở dạng hỗn dịch tiêm.
Vaccine được đóng gói hộp 16 lọ, mỗi lọ chứa một liều, 5 liều, 10 liều và 20 liều, mỗi liều 0,5 ml.
Vaccine Covaxin được sản xuất bởi công ty Bharat Biotech International Limited, Ấn Độ.
Trước đó, Tổ chức Y tế Thế giới cũng đã ban hành sử dụng khẩn cấp đối với vaccine Covaxin do Bharat Biotech Ấn Độ phát triển.
Bổ sung vào danh mục vaccine ngày càng tăng được WHO xác nhận để phòng ngừa COVID-19 do SARS-CoV-2.
Bộ Y tế cũng quy định các điều kiện đi kèm việc phê duyệt Covaxin cho nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cụ thể, Cục Quản lý Dược có trách nhiệm cấp phép nhập khẩu vaccine Covaxin theo quy định khi nhận được hồ sơ của cơ sở nhập khẩu.
Cơ quan này cần thực hiện đúng quy định của pháp luật về quản lý nhập khẩu, quản lý chất lượng vaccine nhập khẩu.
Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo có trách nhiệm lựa chọn đơn vị có đủ điều kiện đánh giá tính an toàn, hiệu quả của vaccine Covaxin.
Trên cơ sở ý kiến của Hội đồng tư vấn sử dụng vaccine, sinh phẩm y tế của Bộ Y tế, Hội đồng tư vấn trong quá trình sử dụng.
Cục Y tế Dự phòng thực hiện các trách nhiệm liên quan đến tiêm chủng vaccine Covaxin.
Viện Kiểm định Quốc gia Vaccine và Sinh phẩm Y tế có trách nhiệm kiểm định và cấp giấy chứng nhận xuất xưởng lô vaccine Covaxin trước khi đưa ra sử dụng.
Bộ Y tế cũng đề nghị đơn vị phê duyệt vaccine có trách nhiệm phản hồi kịp thời các yêu cầu của Bộ để bổ sung thêm dữ liệu.
Hoặc những yêu cầu có liên quan đến vaccine Covaxin và chủ động cung cấp, cập nhật thông tin mới trong suốt quá trình phát triển sản phẩm.
Công ty này phải phối hợp với cơ sở sản xuất vaccine, đảm bảo điều kiện sản xuất tại cơ sở sản xuất vaccine Covaxin và nhập khẩu vào Việt Nam.
Đảm bảo an toàn, hiệu quả và chất lượng của lô vaccine Covaxin nhập khẩu vào Việt Nam.
Đồng thời phải phối hợp với đơn vị phân phối.
Sử dụng vaccine Covaxin triển khai hệ thống cảnh giác dược toàn diện đối với loại vaccine này tại Việt Nam theo quy định của pháp luật.
Đối với các cơ quan quản lý, Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo, Viện Kiểm định Quốc gia vaccine và sinh phẩm y tế, Cục Y tế Dự phòng.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương và các đơn vị có đủ điều kiện tổ chức thực hiện đánh giá tính an toàn, hiệu quả của vaccine.
Kiểm định các lô vaccine Covaxin trước khi đưa ra sử dụng, hướng dẫn việc bảo quản, phân phối và sử dụng vaccine cho các cơ sở tiêm chủng.
Tính đến thời điểm này, Việt Nam có 9 loại vaccine COVID-19 đã được phê duyệt có điều kiện cho nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch sử dụng gồm.
AstraZeneca do AstraZeneca sản xuất, Sputnik V, Viện Nghiên cứu Gamaleya, COVID-19 vaccine Janssen, Johnson Johnson.
Hiện vaccine phòng COVID-19 Pfizer được tiêm cho người từ 12 tuổi trở lên.
Đã có 12 địa phương trên cả nước tiến hành tiêm vaccine Pfizer cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Khoảng gần 1 triệu liều vaccine đã được tiêm chủng.
Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, thành phố Hà Nội dự kiến sẽ thành lập 508 trạm y tế lưu động.
Trong đó có 20 trạm y tế xã được đặt tại khu công nghiệp, khu chế xuất.
Việc kích hoạt các trạm y tế lưu động góp phần quan trọng vào công tác phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Đến nay, nhiều quận huyện trên địa bàn đã thành lập các trạm y tế lưu động.
Đồng thời kích hoạt và tổ chức diễn tập với các tình huống giả định.
Khi xuất hiện các chùm covid mười chín trong khu dân cư và khu công nghiệp trên địa bàn.
Các buổi tập đã diễn ra rất thành công, đáp ứng được yêu cầu về quản lý.
Theo dõi và chăm sóc người mắc covid mười chín, đáp ứng khi công nhân có triệu chứng nghi ngờ mắc covid mười chín.
Phản ứng khi người dân mắc virus SARS-CoV-2 có diễn biến nặng.
Cần xử lý kịp thời, khám chữa bệnh thông thường cho người dân.
Theo Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Văn Trung, để hoạt động hiệu quả.
Một số trạm y tế lưu động cần xây dựng quy chế làm việc, phân công công việc cụ thể cho từng cán bộ.
Đồng thời niêm yết lịch trực, đường dây nóng có biểu hiện, biển chỉ dẫn đặt ở nơi dễ nhìn.
Các địa phương cũng cần quan tâm đến địa phương đặt trạm y tế lưu động.
Nên bố trí trạm y tế ở những nơi có giao thông thuận tiện.
Ngoài ra, mỗi trạm y tế nên có ít nhất 5 phòng riêng biệt, đảm bảo thu nhận được 100 trường hợp F.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, các trạm y tế lưu động có chức năng triển khai mọi hoạt động phòng chống dịch.
Tại cộng đồng, kết nối giữa chăm sóc quản lý người mắc covid mười chín tại nhà với chăm sóc tại bệnh viện.
Phát hiện các trường hợp diễn biến nặng và chuyển tuyến kịp thời.
Cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe ban đầu, khám chữa bệnh, sơ cứu.
Chuyển tuyến kịp thời các bệnh thông thường cho người dân trên địa bàn được giao.
Hướng dẫn xét nghiệm virus SARS-CoV-2 bằng test nhanh.